Tổ tư vấn kinh tế của Thủ tướng đã họp sơ kết năm 2017 và kế hoạch năm 2018.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì phiên họp.
Trong năm 2017, tổ tư vấn đã chủ động nghiên cứu đề xuất chính sách giải pháp cho Thủ tướng Chính phủ.
Bám sát các nghị quyết chỉ đạo điều hành của chính phủ và theo sát diễn biến kinh tế trong và ngoài nước.
Định kỳ hàng tháng báo cáo Thủ tướng Chính phủ về những nhận định về tình hình kinh tế.
Đề xuất giải pháp và phản biện chính sách để Thủ tướng Chính phủ tham khảo chỉ đạo điều hành tại các cuộc họp chính phủ.
Tổ tư vấn đã làm việc trực tiếp với các bộ ngành để trao đổi thông tin, chia sẻ quan điểm chính sách.
Thực hiện khảo sát, làm việc với một số địa phương để nắm bắt được tình hình thực tế.
Thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, tìm hiểu môi trường kinh doanh tại địa phương.
Tuy nhiên, số lượng tần suất khuyến nghị đề xuất của tổ còn khiêm tốn.
Hàm ý chính sách và tính khả thi của một số đề xuất chưa cao do thiếu tính cụ thể và thực tiễn.
Nguyên nhân là do chưa có một khuôn mẫu về mô hình, phương thức hoạt động và những sản phẩm tư vấn cho Thủ tướng Chính phủ.
Mối quan hệ và quy trình phối hợp với Văn phòng Chính phủ và các bộ ngành cũng chưa được làm rõ.
Do vậy không tránh khỏi những khó khăn trong tiếp cận thông tin, dữ liệu.
Để nâng cao chất lượng trong năm 2018, tổ tư vấn sẽ hoàn thiện đổi mới phương thức hoạt động theo hướng hài hòa.
Chặt chẽ giữa điều phối chung và tính chủ động, trách nhiệm của từng cá nhân, tăng cường trao đổi, chia sẻ thông tin trong nội bộ.
Theo hướng họp trực tuyến, chủ động xây dựng chương trình, kết hợp nghiên cứu tổng hợp và chuyên sâu.
Tại phiên họp, tổ tư vấn đã kiến nghị Thủ tướng sớm ban hành quy chế hoạt động của Tổ tư vấn kinh tế của Thủ tướng Chính phủ.
Quy chế này sẽ là căn cứ để tổ hình thành bộ phận thường trực, nâng cao chất lượng công tác điều phối hoạt động của tổ.
Phối hợp với Văn phòng Chính phủ xây dựng chế độ tài chính, xây dựng quy trình phối hợp giữa tổ với Văn phòng Chính phủ.
Và với các bộ ngành địa phương để nắm bắt được thông tin kịp thời để có ý kiến tư vấn cho Thủ tướng trong điều hành kinh tế vĩ mô.